ngày năm mười nhằm thiết thực chào mừng kỷ niệm sáu mươi hai năm ngày giải phóng thủ đô mười mười một nghìn chín trăm năm mươi bốn mười mười hai nghìn mười sáu
Mùng 10 tháng 10 2016, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức khởi công dự án đầu tư mở rộng đường vành đai 3 đoạn Mai Dịch cầu Thăng Long tại phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã tới dự buổi lễ. Dự án đầu tư mở rộng đường vành đai 3 đoạn Mai Dịch cầu Thăng Long có diện tích sử dụng đất khoảng 39,2 ha qua địa bàn phường Mai Dịch, phường Dịch Vọng Hậu thuộc quận Cầu Giấy, phường Cổ.
Phường Cổ Nhuế 2, phường Xuân Đỉnh thuộc quận Bắc Từ Liêm. Dự án có tổng chiều dài toàn tuyến là 5,5 km, tổng mức đầu tư của dự án là 3.113 tỷ đồng. Việc đầu tư mở rộng tuyến đường vành đai 3 đoạn Mai Dịch cầu Thăng Long có ý nghĩa rất quan trọng cho giao thông thủ đô. Đây là tuyến đường huyết mạch nối giao thông các tỉnh phía Bắc, Đông Bắc, các khu công nghiệp, sân bay Nội Bài với trung tâm thủ đô Hà Nội. Việc khởi công và sớm hoàn thành.